Vào khoảng 17 h 30 phút chiều 7 tháng 10 theo giờ địa phương, tức khoảng 15 h 30 phút chiều cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Haneda.
Thủ đô Tokyo của Nhật Bản để tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 và thăm Nhật Bản.
Đón Thủ tướng, phu nhân và đoàn tại sân bay, về phía Nhật Bản có Thứ trưởng Nghị sĩ Quốc hội Norikazu Suzuki.
Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Umeda. Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Nguyễn Quốc Cường và phu nhân.
Cùng cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và cộng đồng người Việt tại Nhật Bản.
Dự kiến trong chương trình chuyến đi, ngày mai Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe chủ trì lễ đón trọng thể Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tiếp đó, hai thủ tướng dẫn đầu đoàn cấp cao hai nước tiến hành hội đàm, chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác.
Thủ tướng cũng sẽ tiếp Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Nikai Toshihiro thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Tokyo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự phiên họp cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 10.
Cùng lãnh đạo các nước yết kiến Nhật Hoàng, tham dự diễn đàn đầu tư Mekong Nhật Bản và gặp gỡ lãnh đạo Quốc hội Nhật Bản.
Trong chuyến đi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự kiến có nhiều cuộc tiếp xúc, làm việc với các hiệp hội doanh nghiệp.
Nhà đầu tư hàng đầu Nhật Bản, như làm việc với Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản Keidanren.
Tọa đàm với các doanh nghiệp bất động sản của Nhật Bản, dự diễn đàn xúc tiến đầu tư Việt Nam.
Tiếp lãnh đạo một số tập đoàn hàng đầu của Nhật Bản.